Trong phiên làm việc buổi sáng, Quốc hội nghe Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội Nguyễn Thúy Anh trình bày báo cáo giải trình tiếp thu và chỉnh lý dự án Bộ luật Lao động sửa đổi trước khi biểu quyết thông qua Bộ luật Lao động sửa đổi.
Tiếp đó, Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự án luật đầu tư sửa đổi. Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội.
Trong phiên làm việc buổi chiều, Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự án luật doanh nghiệp sửa đổi. Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội về những vấn đề mà các đại biểu góp ý.
Theo dự kiến, trong ngày làm việc hôm nay 20 tháng 11, Quốc hội sẽ tiến hành thảo luận về hai dự án quan trọng, đó là dự án luật đầu tư sửa đổi và dự án luật doanh nghiệp sửa đổi.
theo dự kiến trong ngày làm việc hôm nay hai mươi tháng mười một quốc hội sẽ tiến hành thảo luận về hai dự án luật đầu tư sửa đổi và dự án luật doanh nghiệp sửa đổi
Trong thời gian qua thì chúng ta thu hút rất nhiều nhà đầu tư. Mà tuy nhiên bên cạnh đó cũng có một số nhà đầu tư lợi dụng, đã sử dụng những cái chính sách mà kẽ hở của pháp luật để vận dụng.
Ví dụ như chuyển giá, ví dụ như là nhờ cái cá nhân Việt Nam đứng tên hay là một số cái hoạt động khác, thì tôi đề nghị luật cần này cần phải điều chỉnh rà soát để hạn chế cũng như là lựa chọn những cái nhà đầu tư nước ngoài.
Chúng ta phải kiểm soát được toàn bộ thực chất là cái việc đó là một cái nằm trong cái dạng tức là gian lận thương mại, đúng không ạ? Ví dụ gian lận thương mại ngay từ khi bắt đầu người ta có chấp nhận được đầu tư, xong đó thì người ta làm cái hình thức ví dụ như là người ta chuyển xây dựng nhà máy, rồi người ta chuyển cái thiết bị công nghệ vào.
Muốn ngăn chặn tình trạng này thì nó không phải là chỉ luật này mà nó liên quan đến cả hệ thống pháp luật.
Nhân kỷ niệm 37 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam, ngày 19 tháng 11, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị tuyên dương điển hình tiên tiến ngành giáo dục và đào tạo thành phố giai đoạn 2015-2019 và phát động phong trào thi đua dạy tốt và học tốt, lập thành tích xuất sắc chào mừng 90 năm ngày thành lập Đảng.
Trong không khí hân hoan của Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11, thành phố đã long trọng tổ chức.
Lễ tuyên dương cho ba giáo viên vinh dự được nhận huân chương lao động hạng 3 của Chủ tịch nước, một bằng khen của Thủ tướng Chính phủ, 26 huy chương vì sự nghiệp giáo dục và đào tạo, 56 bằng khen của Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo, 150 cá nhân điển hình tiên tiến được nhận giấy khen của Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố, nhằm tôn vinh những thầy cô giáo đang ngày đêm dày công đào tạo, vun đắp cho thế hệ trẻ tương lai của đất nước.
Lãnh đạo thành phố cũng mong muốn mỗi thầy cô giáo phải luôn tự hào với nghề, ý thức được vai trò nêu gương, tính mô phạm nghề nghiệp, xứng đáng là những tấm gương về học tập, rèn luyện để nâng cao tay nghề và luôn giữ tâm sáng, trí bền.
Thưa quý vị, tại trường chuyên biệt Tương Lai, thành phố Đà Nẵng, có một người thầy đã tận tình gắn bó, chăm sóc những trẻ em khuyết tật đã tròn 10 năm.
Dù gặp không ít khó khăn bởi dạy học cho trẻ em bình thường đã khó, dạy trẻ khuyết tật còn khó gấp nhiều lần.
Nhưng người thầy giáo này luôn coi sự tiến bộ từng ngày của các học trò là niềm vui và hạnh phúc của chính mình.
Đó là thầy Phan Văn Tính.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với ghi nhận ngay sau đây của chúng tôi.
Một buổi lên lớp của thầy Phan Văn Tính và các học trò đặc biệt.
Sĩ số lớp học chỉ có 10 em.
Nhưng với nhiều lứa tuổi khác nhau và những dị tật khác nhau.
Như chứng tự kỷ, chậm phát triển trí tuệ, tăng động.
Nên việc dạy cũng gặp rất nhiều trở ngại.
Thì lúc đó là học kinh tế là được 3 năm rồi.
Nhưng mà một lần là để tình nguyện.
Thì thấy một gia đình đó là có 6 đứa con là bị bại não.
Thì lúc đó là trong cái đầu thì cứ suy nghĩ là về cái phương pháp.
Cái cách chăm sóc, cách giáo dục mấy cháu như thế nào.
Thì trong đầu mới đâm ra là mình đi tìm cái phương pháp để mà.
hay là giáo dục mấy cháu

Thầy Phan Văn Tính từng học chuyên ngành kinh tế.
Nhưng thầy Tính lại thi và chuyển sang học chuyên ngành giáo dục đặc biệt cho trẻ khuyết tật.
Với mong muốn đóng góp một phần nhỏ bé của mình trong chăm sóc và giáo dục trẻ khuyết tật.
Năm 2009, sau khi ra trường.
Thầy Tính về giảng dạy ở trường chuyên biệt Tương Lai, thành phố Đà Nẵng.
Dù công việc này gặp nhiều khó khăn.
Nhưng nhờ sự kiên trì yêu thương học trò.
Nên thầy luôn được các học trò kính trọng và đồng nghiệp quý mến.
Con có thích học trường Tương Lai không?
À, có. Vì sao em thích học trường Tương Lai?
Có bạn, có ai nữa?
À, có mấy bạn như là Hiếu rồi đó hả?
Thầy Tính là một người cũng có hình ảnh thầy Tính.
In trên sách giáo khoa, trên sách của dạy học sinh khuyết tật ở lớp 1.
Đó là thầy rất là tâm huyết và tâm đắc với là cái lĩnh vực giáo dục và khuyết tật.
Và nhất là đối với học sinh khuyết tật.

10 năm tận tụy giúp những đứa trẻ khuyết tật hòa nhập với cộng đồng.
Thầy Phan Văn Tính đã được Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng.
Trao tặng danh hiệu chiến sĩ thi đua cấp cơ sở 7 năm liền.
danh hiệu nhà giáo đà nẵng tiêu biểu năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Viện Khoa học Giáo dục Việt Nam cũng cấp chứng nhận về những đóng góp tích cực của thầy Tính.
Trong hợp tác nghiên cứu giáo dục đặc biệt Việt Nam vào năm 2000.
Song hơn hết, với thầy Tính, phần thưởng lớn nhất mà thầy có được.
Đó chính là sự tiến bộ từng ngày của các học trò nơi đây.
Tại vùng đất thép Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, có một cô giáo đặc biệt.
Bởi dù mang trong mình căn bệnh xương thủy tinh, nhưng bằng nghị lực phi thường.
Cô gái nhỏ Huỳnh Thanh Thảo đã viết nên câu chuyện đẹp cho đời.
Khi mở lớp dạy học cho nhiều thế hệ học sinh nghèo.
Qua đó đã lan tỏa tinh thần vượt khó, khát vọng vươn lên cho nhiều người xung quanh. Én nhỏ, thiên thần không đôi chân.